Toàn tỉnh Đắk Lắk có trên 20.000 hecta cây ăn quả, doanh thu hàng năm ước đạt trên 500 tỷ đồng.
Để nâng cao chất lượng sản xuất cây ăn quả, tỉnh Đắk Lắk chú trọng sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
An toàn vệ sinh thực phẩm, xây dựng các mô hình cây ăn quả có giá trị cao.
Tỉnh Đắk Lắc đang tích cực phối hợp với các cơ quan chuyên môn đẩy mạnh ứng dụng khoa học vào sản xuất.
Gắn với hình thức đổi mới sản xuất có sự tham gia của doanh nghiệp.
Cũng như có sự hỗ trợ xây dựng thương hiệu, đăng ký chỉ dẫn địa lý, tem nhãn nhận diện và truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Qua đó hình thành các chuỗi giá trị từ sản xuất đến thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Tỉnh Đắk Lắc cũng ưu tiên nguồn lực, chính sách hỗ trợ đầu tư phát triển các loại cây ăn quả chủ lực như sầu riêng.
Bơ, mít, nhãn, vải, chú trọng sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời hướng dẫn người dân chuyển đổi cây trồng phù hợp, xây dựng các mô hình cây ăn quả có giá trị cao nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm, tăng thu nhập cho nông dân.